Đây là hai đối tượng trộm có hành vi chống trả khi bị truy bắt.
Khiến cho đồng chí Hồ Tấn Dương, Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự.
Kinh tế và ma túy công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp hy sinh.
Trước đó vào ngày 4 tháng 8, nhận được tin báo phát hiện hai đối tượng Phạm Hồng Quy và Ngô Hoàng Thọ.
Trộm tài sản trên xe tải dọc tuyến quốc lộ N2B thuộc địa phận xã Bình Thành, huyện Lấp Vò.
Ngay lập tức, Đại úy Hồ Tấn Dương cùng với Thượng úy Nguyễn Thanh Danh nhanh chóng.
Mô tô tổ chức truy bắt hai đối tượng.
Đồng thời thông tin nhanh cho các công an các địa phương giáp danh hỗ trợ truy bắt.
Và khi bị truy đuổi thì đối tượng Quy và Thọ tỏ ra hung hãn, chống trả quyết liệt.
Làm cả hai xe của Quy và Thọ và xe của đại úy Dương, thượng úy Danh bị ngã văng.
Cả hai đối tượng và hai chiến sĩ công an đều bị thương và được đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên thì do bị thương quá nặng, Đại úy Hồ Tấn Dương đã hy sinh trên đường đến bệnh viện.
Ngay trong ngày 4 tháng 8, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định.
Thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với chiến sĩ công an Hồ Tấn Dương.
Cơ quan chức năng thành phố Hà Nội sẽ xử lý nghiêm cơ sở kinh doanh dịch vụ.
như khách sạn quán bar karaoke homestay nếu như phát hiện kinh doanh buôn bán bóng cười

Đây là kế hoạch vừa được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành và triển khai thực hiện trong thời gian tới.
Kế hoạch yêu cầu đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về phòng chống ma túy.
Tác hại của ma túy bóng cười nhằm tạo chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức của tầng lớp nhân dân.
Góp phần phục vụ có hiệu quả công tác bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thủ đô.
Tăng cường công tác phối hợp giữa các sở ngành trong phòng ngừa, đấu tranh xử lý vi phạm liên quan.
Tại cơ sở kinh doanh có điều kiện và dịch vụ nhạy cảm về an ninh trật tự và kinh doanh sử dụng khí gây cười dinitơ monoxide.
Cơ quan chức năng thành phố Hà Nội sẽ kiểm tra các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú như khách sạn, quán bar, karaoke, homestay.
Nếu phát hiện kinh doanh buôn bán bóng cười, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy sẽ xử lý nghiêm.
Thưa quý vị, tuyến đường sắt Bắc Nam đi qua địa bàn thành phố Đà Nẵng có chiều dài hơn 40 km.
Qua địa phận ba quận Liên Chiểu, Thanh Khê, Cẩm Lệ và huyện Hòa Vang.
Hiện có hơn 670 trường hợp lấn chiếm hành lang an toàn đường sắt, nhiều công trình nhà ở, tập kết vật liệu xây dựng.
Trồng cây, đổ xà bần rác thải, vi phạm hành lang an toàn đường phố, đường sắt khá phổ biến.
Km 786 thuộc địa bàn phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu. Tình trạng xây dựng công trình phụ lấn chiếm hành lang an toàn đường sắt khu vực này là khá phổ biến.
Có hộ khi xây dựng nhà ở.
Bao bọc trụ cáp thông tin tín hiệu gây khó khăn cho công tác duy tu bảo dưỡng.
Trên tuyến thì có rất nhiều điểm đang bị lấn chiếm hành lang bằng các công trình tạm, bằng cái việc là vứt rác xà bần.
Rồi thì làm một số các công trình vệ sinh, rồi công trình lấn chiếm.
Điển hình như tại đây là tại km 785, 785 800 cho đến 785.
Đây là cháu.
Dài khoảng 200 mét bên tay phải của Lý Trình.
Như anh đã thấy nhà dân để đồ đạc cũ hỏng, rồi thì nhà vệ sinh, rồi thì các cái công trình phụ trợ lấn chiếm toàn bộ cái hành lang an toàn đường sắt.
Lãnh đạo công ty cho biết trên địa bàn quận Liên Chiểu không chỉ có đến 266 trường hợp xây dựng, cơi nới, trồng rau màu dọc hành lang an toàn đường sắt.
Mà có nhiều hộ dân để vật liệu xây dựng làm nơi tập kết rác thải.
Mất vệ sinh môi trường.
Hàng năm, công ty đã phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức nhiều đợt ra quân dọn dẹp vệ sinh môi trường dọc tuyến.
Nhưng sau một thời gian vẫn tràn ngập rác thải.
Có những nơi là họ không có ý thức là họ dục rác ra đường sắt rất là nhiều, với lại rác đồ nó bẩn.
Là bọn em đi làm là dọn là cũng đi dọn cũng nhiều á.
Còn đây là hình ảnh ghi tại phường Hòa Hiệp Nam, đoạn gần chợ Nam Ô, quận Liên Chiểu.
Chỉ vài trăm mét thì có đến 20 hộ trồng rau trái phép dọc hành lang đường sắt.
Có nhiều hộ tự ý tháo rỡ rào chắn để sang chợ Nam Ô cho tiện.
Đội quy tắc đô thị phối hợp với đội cảnh sát giao thông công an quận Liên Chiểu và địa phương Hòa Hiệp Nam.
Đã lập biên bản xử lý và buộc tháo rỡ 3 trường hợp vi phạm, nhưng tình hình vẫn tái diễn.
Hiện nay đối với các hành vi phạm là lấn chiếm hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Thì đội cảnh sát giao thông trật tự công quận đã phối hợp với đội kiểm tra quy tắc đô thị quận Liên Chiểu.
Cũng như Ủy ban nhân dân các phường nơi xảy ra vi phạm tiến hành tuyên truyền vận động người dân là tháo dỡ các công trình vi phạm.
Trên hành lang an toàn đường sắt.
Chúng tôi cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Cho người dân sống dọc hai bên đường sắt.
Để bảo vệ môi trường và an toàn hành lang đường sắt, thiết nghĩ chính quyền địa phương và các phường có tuyến đường sắt đi qua.
Cần chấn chỉnh tình trạng xây dựng, cơi nới công trình lấn chiếm hành lang đường sắt trái phép và đổ rác thải xuống đường tàu.
Để mỗi chuyến tàu đi qua Đà Nẵng an toàn, văn minh, sạch đẹp.
Thêm một trường hợp tử vong do sốt xuất huyết vừa được ghi nhận tại huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đây là ca thứ hai của huyện Long Điền và là ca thứ 6 tử vong do sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bệnh nhi vừa tử vong mới được gần 5 tháng tuổi, trú khu phố Hải Bình, thị trấn Long Hải, huyện Long Điền.
Ngày 1 tháng 8, bệnh nhi khởi phát sốt, được người nhà đưa đi khám và nhập viện điều trị.
Tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 tp Hcm vào tối cùng ngày.
Ngày năm tháng 8, bệnh nhi được lấy máu xét nghiệm và bác sĩ chẩn đoán mắc sốt xuất huyết ở mức độ nặng.
Bệnh nhi tiếp tục được theo dõi và điều trị, đến sáng ngày 11 tháng 8 thì tử vong.
Nguyên nhân tử vong được các bác sĩ Bệnh viện Nhi đồng 2 tp Hcm xác định là do mắc sốt xuất huyết nặng.
Suy đa cơ quan, nhiễm trùng huyết, viêm phổi do Candida, suy dinh dưỡng bào thai.
Trong phần tiếp theo của chương trình, đáng lo ngại tình trạng gia tăng đối tượng sử dụng chất gây nghiện.
Chất kích thích ở độ tuổi thanh thiếu niên.
Bộ Y tế đề xuất nâng phụ cấp lên 100% cho nhân viên y tế dự phòng, y tế xã phường.
Thưa quý vị, không chỉ là các loại ma túy mới ra đời.
Những loại chất gây nghiện như bóng cười, nấm thần cũng xuất hiện và len lỏi vào trong những cuộc vui của giới trẻ.
Lo ngại hơn khi hiện nay xuất hiện thêm xu hướng trộn nhiều loại với nhau, tăng cảm giác kích thích khi sử dụng.
Số lượng các trường hợp phải khám điều trị do loạn thần, ảo giác khi sử dụng chất gây nghiện.
Ở độ tuổi thanh thiếu niên đang ngày một gia tăng và đối tượng sử dụng cũng trẻ hóa.
Vâng, trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, với khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Tô Thanh Phương.
Nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Tâm thần Trung ương, một trong những chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực sức khỏe tâm thần.
Sẽ cùng phân tích về hệ quả lâu dài mà chất gây nghiện có thể gây ra đối với sức khỏe, tâm thần của người sử dụng.
Và vai trò của gia đình trong quản lý giám sát, giúp đỡ con em mình vượt qua nguy cơ tái nghiện sau khi điều trị.
Theo số liệu do Cục Phòng chống tệ nạn xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội công bố.
Có tới 60% số người sử dụng ma túy lần đầu dưới 25 tuổi. 8% trong số đó thậm chí chưa đủ 18 tuổi.
Những con số này đã nói lên thực tại đáng buồn khi ma túy đang từng bước trở thành thú tiêu khiển vô cùng phổ biến của giới trẻ.
Viện Sức khỏe Tâm thần, Bệnh viện Bạch Mai.
Qua các nghiên cứu cũng cho biết, 12,4% trẻ từ 12 đến 17 tuổi đã sử dụng cần sa ít nhất một lần trong năm.
Và đối với thanh niên từ 18 đến 25 tuổi, con số này là.

bảy năm thanh niên mười tám đến hai mươi năm tuổi cũng vậy
Thầy thuốc nhân dân, Phó giáo sư tiến sĩ Tô Thanh Phương đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, thời gian gần đây thì chúng ta có thể thấy rằng là việc thanh thiếu niên sử dụng các loại chất kích thích càng ngày càng có xu hướng gia tăng.
Bên cạnh đó thì những cái tình trạng rối loạn tâm thần do sử dụng chất gây nghiện đến khám và điều trị ở các cơ sở y tế cũng tăng lên.
Theo ông, ông nhận định như thế nào về thực trạng này?
Trong những năm gần đây, nhất là những thời gian gần đây, chúng tôi thấy là cái tỷ lệ các cháu thanh thiếu niên về sử dụng ma túy rất là nhiều.
Bây giờ nó có rất nhiều dạng chứ nó không phải là chỉ một dạng như ngày xưa là heroin.
Bây giờ rất nhiều các thứ vừa hút, hít, uống, kẹo các thứ rất nhiều.
Có vấn đề là tỷ lệ các cháu bây giờ trẻ hóa cũng rất là nhiều.
Có những đứa cháu 12 tuổi đã bắt đầu sử dụng rồi.
Tuổi trở lên đã sử dụng cái lượng này là cũng tương đối nhiều. Như ông vừa chia sẻ là hiện nay thì không chỉ là ma túy, chất gây nghiện tiềm ẩn dưới.
Các bác sĩ cũng đã khuyến cáo rằng là kể cả sau khi điều trị thành công.
Cái việc mà có thể tái sử dụng lại những cái chất kích thích này thì vẫn có thể xảy ra.
Thậm chí là còn cao hơn bình thường.
Các bậc phụ huynh thì cần phải giám sát cũng như là quản lý để giúp đỡ con em mình vượt qua những nguy cơ đó.
Không biết là ông có những cái chia sẻ gì để cho phụ huynh có thêm những cái kinh nghiệm để hỗ trợ con em mình.
cũng như là quản lý giám sát hành vi của con em mình

các bác sĩ cũng đã khuyến cáo rằng là quản lý giám sát hành vi của con em mình có nguy cơ quay trở lại tái sử dụng những chất kích thích
Thực tế tôi điều trị cho rất nhiều bệnh nhân ma túy, tôi thấy là tỷ lệ tái nghiện rất cao.
Nếu không quản lý chắc tốt thì gần như kiểu 100% tái nghiện.
Cho nên vì sau tôi hỏi tâm lý của những các cái người bệnh như thế.
Vậy tại sao lại như thế? Thì người ta bảo là thường nhiều trường hợp coi như là khi đã cai rồi.
Nhưng người ta rơi vào cái trạng thái buồn chán.
Cảm thấy cô đơn, cảm thấy là bị tách biệt với gia đình, ca xã hội coi như là coi thường chẳng hạn.
Coi như là tự trọng của người bệnh.
Người ta cảm thấy là như thế cho nên người ta lại quay lại, người ta sử dụng như thế để nó kích thích.
Làm cho mình cảm thấy hưng phấn lên.
Cho nên là khi đã sử dụng rồi, nguyên tắc anh đã sử dụng ma túy rồi thì đã rất là khó cai, rất khó sửa.
Mà khi anh đã sửa rồi thì anh ý chí, nghị lực bản thân của anh phải rất là cao.
Bản thân người bệnh phải.
Rất là cao, vì khi lại hết, khi trong quá trình điều trị xong anh không có cảm giác thèm nữa.
Không có cảm giác thèm nữa chẳng hạn.
Nhưng mà khi anh rơi vào trạng thái buồn như nãy tôi vừa nói đấy, cô đơn thất vọng thì anh rất dễ bị tái lại.
Nên trong quá trình sau khi cai xong, sau khi xử cai xong ma túy.
Thì phải gia đình và đặc biệt xã hội phải hết sức quan tâm đến các cái đối tượng này.
Vì người ta đưa cho người ta hòa nhập vào cộng đồng.
Nếu giả thử ở những cái khu cai bắt buộc chẳng hạn thì nên tổ chức người ta những cái hoạt động xã hội, hoạt động nghề nghiệp.
Hoặc tham gia bóng bàn, thể dục thể thao, văn hóa, văn nghệ để tạo thành những cảm xúc dương tính, vui vẻ, phấn khởi.
Còn ở trong gia đình cũng thế, gia đình thì tốt nhất là gia đình cũng nên bố mẹ cũng san sẻ với con.
Phải nói rõ cái tác hại lâu dài của ma túy là nó ảnh hưởng đến tương lai và thể chất rất miệng.
Để cho.
Người bị bệnh đấy, người ta hiểu được mức độ nguy hiểm của bệnh và đồng thời người ta phải có ý thức sửa.
Không chỉ là giám sát, không nên áp đặt mà chúng ta còn nên làm bạn với con.
Để có thể uốn nắn cũng như là điều chỉnh hành vi ở độ tuổi thanh thiếu niên, đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin được cảm ơn thầy thuốc nhân dân, Phó giáo sư tiến sĩ Tô Thanh Phương đã nhận lời tham gia buổi trò chuyện của chúng tôi hôm nay.
Sau đây là một số chính sách đáng chú ý, mời quý vị cùng theo dõi.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết sẽ tổ chức chạy nhiều chuyến tàu trên các tuyến đường sắt, phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đáng chú ý, trong dịp vận tải cao điểm nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, đường sắt vẫn duy trì áp dụng chính sách giảm giá vé khứ hồi, lượt về từ 5 đến 7% và giảm giá vé cho các đối tượng chính sách xã hội.
Mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, người cao tuổi, học sinh, sinh viên, đoàn viên công đoàn.
Đề xuất nâng phụ cấp lên 100% cho nhân viên y tế dự phòng, y tế xã, phường.
Đây là đề xuất của Bộ Y tế với mục tiêu thu hút nhân lực công tác trong lĩnh vực y tế dự phòng và y tế cơ sở, nhất là để hạn chế tình trạng nhân viên y tế nghỉ việc.
Đồng thời, Bộ Y tế đề xuất xem xét nâng lương khởi điểm bậc 2 đối với bác sĩ mới ra trường để thu hút nguồn đầu vào.
Xem xét chế độ thâm niên nghề của ngành y tế như đối với ngành giáo dục.
Ngân hàng Nhà nước vừa có công văn gửi các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài yêu cầu về việc phối hợp cung cấp thông tin với cơ quan quản lý thuế.
Yêu cầu kể trên được đưa ra sau khi Tổng cục Thuế có công văn gửi Ngân hàng Nhà nước về tình hình triển khai thử nghiệm cung cấp thông tin tài khoản của người nộp thuế với 5 ngân hàng thương mại.
Tài khoản thanh toán thuộc phạm vi cung cấp là tài khoản theo quy định của luật các tổ chức tín dụng.
Thông tin sử dụng để đối chiếu, cung cấp thông tin là mã số thuế hoặc số giấy tờ.
thưa quý vị ubnd tp hà nội quyết định chi một trăm năm mươi tỷ đồng khẩn cấp chống sạt lở các sông đồng thời có các quyết định công bố tình huống khẩn cấp sạt lở ở một số vị trí đê tả đuống đê hữu hồng đê tả cà lồ và ban hành các lệnh khẩn cấp xây dựng công trình khắc phục các vị trí đang sạt lở
Duy trì thực hiện việc cảnh báo, lập chốt trực theo dõi chặt diễn biến sạt lở, hạn chế người dân qua lại tại các tuyến khu vực xảy ra sạt lở.
Có biện pháp đảm bảo an toàn cho người và tài sản trong khu vực sạt lở.
Trường hợp phát hiện tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn đê điều cần phải báo cáo ngay về cho Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố.
Làn sóng nhân viên y tế nghỉ việc đã khiến cho các cơ sở y tế rơi vào tình trạng thiếu nhân lực và quá tải, và người gánh chịu chính là bệnh nhân.
Vậy nên muốn giữ chân cán bộ y tế phải tìm những giải pháp căn cơ.
Báo cáo mới đây từ Công đoàn Y tế Việt Nam cho thấy, tính từ năm 2021 và 6 tháng năm 2022 đã có gần 9.397 viên chức y tế xin thôi việc, nghỉ việc.
Chủ tịch Công đoàn Y tế Việt Nam Phạm Thanh Bình cho rằng để giữ chân cán bộ y tế, về lâu dài cần phải có lộ trình từng bước.
Để làm sao giải quyết được đấu thầu cơ sở khi thuốc men, trang thiết bị hiện nay còn thiếu.
Đặc biệt, cần phải có một cơ chế xã hội hóa. Bên cạnh đó là những vấn đề về tự chủ để chế độ lương cho nhân viên y tế được thỏa đáng thay vì cứ dựa vào ngân sách của nhà nước.
Theo báo Lao động số ra trong sáng ngày hôm nay cũng có bài viết 7 giải pháp cấp bách giải quyết tình trạng thiếu thuốc, thiết bị vật tư y tế.
Trong đó thì nêu rõ nhiều giải pháp mà tiến sĩ Nguyễn Huy Quang, nguyên vụ trưởng vụ pháp chế Bộ Y tế đưa ra.
Theo tiến sĩ Nguyễn Huy Quang, việc thiếu thuốc sẽ ảnh hưởng đến chất lượng khám bệnh, chữa bệnh, ảnh hưởng đến công bằng trong khám bệnh và chữa bệnh.
Vậy nên trước tiên phải có đánh giá về việc thiếu thuốc, thiếu vật tư y tế ở trung ương, ở bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến huyện, trung tâm y tế, mức độ thiếu như thế nào, thiếu ở những dòng thuốc nào.
Thứ hai, đề nghị chính phủ sớm xem xét các vướng mắc đã được Bộ Y tế đề cập trong dự thảo trình chính phủ.
Đây là những vấn đề vượt quá thẩm quyền của Bộ Y tế, Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và Bảo hiểm xã hội Việt Nam.